Tiếp tục với những tin tức khác, mâu thuẫn gia đình, Giàng A Lư, trú tại huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La đã dùng dao nhọn đâm vợ tử vong.
Đối tượng vừa bị lực lượng công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La bắt giữ.
Điều tra ban đầu xác định do mâu thuẫn gia đình nên Vàng Thị Plua là vợ của đối tượng Lư đã mang con 3 tháng tuổi về nhà ngoại.
Lưu đã mang theo dao tìm đến nhà lời qua tiếng lại với mẹ vợ.
Lúc này chị Plua đang đứng bế con thì bị Lư dùng dao đâm gục tại chỗ, sau đó bỏ trốn.
Nạn nhân được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Đến 17 giờ cùng ngày, công an huyện Yên Châu và dân bản đã truy bắt thành công đối tượng cùng hung khí khi đang lẩn trốn cách hiện trường gây án 7 cây số.